Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các sở ngành là thành viên Ban chỉ đạo 389 thành phố và Ủy ban nhân dân các quận huyện tăng cường tuần tra, xử lý ngăn chặn các hành vi kinh doanh tiêu thụ buôn lậu, chứa trữ và vận chuyển tôm càng đỏ, còn gọi là tôm hùm đất, qua đường hàng không, đường biển và đường bộ trên địa bàn thành phố.
Các cơ quan chức năng phải tăng cường việc kiểm tra, kiểm soát, giám sát chặt chẽ và xử lý kịp thời các điểm đầu mối giao thông, những điểm thu gom, tập kết, trung chuyển nông thủy sản, các chợ, nhà hàng, quán ăn, tổ chức phổ biến về nguy cơ tác động xấu đến môi trường, sản xuất nông nghiệp và sức khỏe của con người của loài tôm càng đỏ, lập chuyên án triệt phá các đường dây, tụ điểm buôn lậu tôm càng đỏ, kiên quyết bắt giữ, điều tra xử lý các đối tượng chủ mưu, cầm đầu, chủ đầu nậu, tổ chức buôn lậu vận chuyển.
Trái phép tôm càng đỏ. Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, loài tôm càng đỏ không có tên trong danh mục loài thủy sản được phép kinh doanh tại Việt Nam.